Ngày hôm nay ngày 16 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Nam Định đã mở phiên xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt bị cáo Đỗ Nam Trung sinh năm 1981, trú tại quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Với mức án 10 năm tù giam và phạt bổ sung 4 năm quản chế sau khi mãn hạn tù.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Theo có trạng từ năm 2016 đến nay, Đỗ Nam Trung đã có hành vi đăng tải 6 video.
Có nội dung xuyên tạc đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Phỉ báng chính quyền nhân dân, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của tổ chức danh dự.
Và nhân phẩm của cá nhân. Trung đã có hai tiền án, trong đó năm 2015.
Cũng đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai xử phạt 14 tháng tù giam về tội lợi dụng.
Các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích hợp pháp của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức công dân.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Nguyên vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối tượng Trần Đình Quang, trú tại thành phố Hà Nội.
Hiện đang ở phường Đồng Quang, thành phố Thái Nguyên về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó vào cuối tháng 8 năm 2021, cơ quan công an đã phát hiện Quang có hành vi tàng trữ nhiều giấy tờ giả.
Quá trình làm việc, Quang giao nộp thêm nhiều loại giấy tờ biển số xe giả.
Súng ngắn, 126 viên đạn, nhiều vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ khác.
Kết luận giám định đối với số tăng vật thu được, xác định có hai khẩu súng ngắn thuộc vũ khí quân dụng.
Một súng bắn bi sắt bằng khí nén thuộc danh mục đồ chơi nguy hiểm.
Một khẩu súng mô hình, 121 viên đạn thể thao và 5 viên đạn mô hình.
Lực lượng chức năng tỉnh Tây Ninh cho biết đơn vị đã phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Một vụ vận chuyển trên 800 kg pháo lậu từ Campuchia vào Việt Nam.
Cụ thể vào dạng sáng nay ngày 16 tháng 12, tổ công tác của đồn biên phòng Vàm Trảng Châu.
Bộ đội biên phòng Tây Ninh phối hợp cùng công an xã Phước Vinh.
Tổ chức mật phục tại khu vực ấp Phước Trung, xã Phước Vinh, huyện Châu Thành.
Phát hiện một chiếc ghe chất đầy hàng hóa.
Khi tổ công tác ra hiệu lệnh dừng lại để kiểm tra, các đối tượng trên ghe nhảy xuống sông tẩu thoát.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện có 54 bịch ni lông màu đen.
Bên trong mỗi bịch có 10 hộp pháo hoa có xuất xứ từ Trung Quốc với tổng trọng lượng hơn 800 kg.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Mở đầu sẽ là các tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay ngày 16 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Nam Định mở phiên xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt bị cáo Đỗ Nam Trung sinh năm 1981, hiện đang ở phường Hàng Bột, quận Đống Đa.
Thành phố Hà Nội mức án 10 năm tù giam và phạt bổ sung 4 năm quản chế.
Sau khi mãn hạn tù về tội làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo điểm A khoảng 1 điều 117 của Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Theo có trạng, từ năm 2016 đến nay, Đỗ Nam Trung đã có hành vi đăng tải 6 video.
Có nội dung xuyên tạc đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Phỉ báng chính quyền nhân dân, xuyên tạc vu khống, xúc phạm uy tín của tổ chức, danh dự và nhân phẩm của cá nhân.
Hành vi của Đỗ Nam Trung đã đi ngược lại với lợi ích quốc gia, dân tộc.
Chạy theo những lời kêu gọi cổ suý của các tổ chức phản động, thế lực thù địch.
Nhằm tạo ra sự bất ổn về chính trị tại Việt Nam, gây chia rẽ mối đoàn kết dân tộc.
Làm giảm lòng tin của nhân dân với chính quyền.
Trung đã có hai tiền án, trong đó năm 2015 bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai xử phạt 14 tháng tù giam.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích hợp pháp của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức công dân.
Vào tối ngày 15 tháng 12 tại khu vực ấp 6 xã Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tăng hai đối tượng là Nguyễn Văn Sang sinh năm 1970.
Và Lưu Phước Hùng sinh năm 1983 khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu được là ba bọc ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng.
Có tổng khối lượng khoảng 1,15 kg và hai viên nén cùng một số tăng vật khác.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng Lưu Phước Hùng khai nhận số tăng vật trên là ma túy.
Đang trên đường mang đi giao cho một đối tượng khác thì bị lực lượng công an kiểm tra bắt giữ.
Qua test nhanh, Lưu Phước Hùng dương tính với chất ma túy.
Theo hồ sơ, đối tượng Hùng từng có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tại Nghệ An và Sơn La cũng vừa bắt các vụ vận chuyển ma túy.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Hai đối tượng bị bắt giữ tại sảnh tầng 1 nhà nghỉ Tuyết Nhi, khối 8, phường Bến Thủy, thành phố Vinh.
Tiến hành khám xét nhanh, lực lượng chức năng đã thu giữ 6 túi ni lông được Thái Văn Triều.
Quấn, dán bằng băng dính tại vùng bụng của đối tượng.
Bên trong chứa 1.200 viên hồng phiến.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận vào sáng ngày 14 tháng 12, Triều và Hiền.
Cùng đi lên xã Chi Lễ, huyện Quế Phong để mua số ma túy trên với giá 7,8 triệu đồng.
Đến 14 giờ cùng ngày, cả hai bắt xe khách xuống Vinh để bán cho một đối tượng có nhu cầu.
Trong lúc chờ người đến mua hàng đã bị công an phường Bến Thủy phát hiện bắt quả tang.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại bản Thẩm Hon, xã Tạ Bú, huyện Mường La, tỉnh Sơn La, Công an huyện Mường La đã phát hiện.
Bắt giữ Quảng Văn Toạn, sinh năm 1991 và Lò Văn Quân, sinh năm 1985.
Cùng chú tại xã Triềng Pha, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Đang vận chuyển tàng trữ trái phép 800 viên ma túy tổng hợp.
Ba gói heroin cùng hai dao nhọn, hai roi điện và một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mang số ma túy trên để đi bán kiếm lời thì bị bắt giữ.
Công an huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam nhóm 4 đối tượng để điều tra về hành vi cối gây thương tích.
Trước đó vào ngày 9 tháng 12 tại xã Hải Thái, huyện Gio Linh.
Nhóm đối tượng gồm Lê Văn Thành, Cáp Kim Hưng, Lê Văn Tú.
Trần Đức Nguyên Ngọc cùng chú tại huyện Gio Linh đã dùng hung khí đánh anh Phan Văn Minh sinh năm 19.
2005, trú tại xã Hải Thái, huyện Gio Linh, gây thương tích với tỷ lệ thương tật là 24.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Gio Linh tiếp tục điều tra và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, xác định cuối năm là thời điểm các loại tội phạm lợi dụng.
Để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật, nhất là trong bối cảnh dịch bệnh.
Ở thời điểm này, công an các đơn vị.
Địa phương trên cả nước đồng loạt gia quân tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Tại Đà Nẵng, Công an thành phố đã huy động tổng lực phối hợp tác chiến đồng bộ giữa các lực lượng.
Ngày đêm tuần tra khép kín trên địa bàn, với mục tiêu cao nhất là kéo giảm và triệt xóa.
Các tụ điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên antv.
Trực tiếp có mặt tại hiện trường, xử lý các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Là mô hình tổ tuần tra lưu động được công an phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu.
Bắt đầu triển khai trong đợt cao điểm.
Đơn cử nhóm thanh thiếu niên này đang tụ tập và có dấu hiệu sử dụng phương tiện độ chế đua xe trái phép.
Nhanh chóng được tổ tuần tra yêu cầu giải tán và đưa về trụ sở làm việc.
Với mục tiêu 100% đối tượng hình sự phải được quản lý chặt chẽ.
Địa bàn không để phát sinh điểm nóng phức tạp về an ninh trật tự.
Công an 56 xã phường, 7 quận huyện đang nỗ lực kéo giảm các loại tội phạm.
Đốc đề ra là 100% là các đối tượng hình sự là phải được kiểm danh kiểm diện và để quản lý chặt chẽ, không để chúng hoạt động, và 100% địa bàn là phải đảm bảo an ninh trật tự. Hàng đêm là chúng tôi tổ chức nhiều cái tổ tuần tra kết hợp với cái 8394 của công an phường để khép kín địa bàn, để mà chúng ta quản lý tốt địa bàn, để mà không để các đối tượng hình sự cũng như là các đối tượng khác hoạt động ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Chúng tôi cũng đã tuần tra xử lý, kiểm tra xử lý và điều tra làm rõ nhiều vụ trộm trên địa bàn.
Chuyển công an quận khởi tố.
Bên cạnh đó, chúng tôi cũng đã là ngăn chặn kịp thời có cái vụ thanh thiếu niên.
Tập trung hung khí để giải quyết mâu thuẫn và đã hoàn thiện hồ sơ và chuyển công an cấp trên để xử lý cương quyết đối với trường hợp này.
Để thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm ra quân.
Ở thời điểm này, Công an thành phố Đà Nẵng còn bắt đầu áp dụng mô hình công an phường xã tăng ca phục vụ nhân dân.
Cảnh sát khu vực yêu cầu phải có kế hoạch bám cơ sở sau 18 giờ hàng ngày.
Đây là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng bởi chỉ khi nào gần dân, bám cơ sở thì công tác đấu tranh phòng chống tội phạm mới có sự chuyển tiến.
Đây cũng là cái thời gian mà mình xuống địa bàn, mình tuyên truyền đến bà con nhân dân các biện pháp phòng chống các loại tội phạm.
Bởi vì bà con nhân dân là một cái cánh tay nối dài rất là đắc lực trong cái công tác bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn.
Cũng yêu cầu tất cả các khu vực, tất cả các chiến sĩ thì đăng ký lịch làm việc từng dưới khu dân cư và qua đó nắm bắt cái số.
Trong đó chú ý là hiện nay là cái số đối tượng cho vay nặng lãi, số đối tượng hiện bảo kê, nợ thuê, số đối tượng cá độ bóng đá của sòng lọc.
Và hiện nay là cũng lập danh sách, rà soát, lập danh sách và kiểm danh kiểm duyệt tất cả các đối tượng đó.
Ngoài siết chặt tại cơ sở, Công an Đà Nẵng còn duy trì 3 tổ công tác đặc biệt 911 phối hợp tác chiến với lực lượng 8399.
Tăng cường tuần tra từ khắp các tuyến đường chính đến ngõ ngách trong khu dân cư.
Qua đó từng bước đấu tranh ngăn chặn các đối tượng mua bán ma túy, cho vay nặng lãi, tàng trữ hung khí trong những ngày cuối năm.
Thưa quý vị, mở đầu đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đã kiểm tra bắt quả tang hàng loạt cơ sở kinh doanh chứa nhiều hàng hóa cao cấp các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ phối hợp cùng công an phường Hưng Lợi, quận Ninh Kiều.
Kiểm tra cửa hàng Sun Apple Store do Cao Huỳnh Anh, sinh năm 1997 làm chủ.
Đã phát hiện lập biên bản tạm giữ 3 thùng chứa nhiều sản phẩm điện thoại di động, máy tính bảng, đồng hồ thông minh các loại.
Tiếp đến tại cửa hàng kinh doanh thiết bị di động Nhân Mobile do ông Lê Hữu Nhân, sinh năm 1994 làm chủ.
Tổ công tác phát hiện tiến hành tạm giữ ba thùng điện thoại di động, sạc điện thoại, macbook các loại có xuất xứ nước ngoài.
Kiểm tra cửa hàng Quỳnh Siro, số 60 đường Huỳnh Cương, phường An Cư, quận Ninh Kiều, do bà Lê Thị Thùy Duyên, sinh năm 1986 làm chủ.
Tổ công tác phát hiện tiến hành tạm giữ 20 thùng mỹ phẩm, thực phẩm chức năng các loại có xuất xứ nước ngoài.
Cùng ngày tại cửa hàng quần áo Trần Xanh, số 59A 3, khu vực 2 phường An Khánh, quận Ninh Kiều, do ông Trần Trường Sanh, sinh năm 1993 làm chủ.
Cơ quan công an lập biên bản tạm giữ 21 thùng quần áo nón các loại có xuất xứ nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, đại diện các cửa hàng không xuất trình được các hóa đơn chứng từ chứng minh được nguồn gốc xuất xứ số hàng trên.
Nên cơ quan công an tiến hành lập biên bản niêm phong tạm giữ để tiếp tục xác minh làm rõ.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Sa Thị Nga.
Sinh năm 1968, ngụ tại huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, về việc bịa đặt sai sự thật, xúc phạm danh dự uy tín cá nhân tổ chức trên mạng xã hội.
Theo cáo trạng vào tháng 7 năm 2021, tổ công tác của Ủy ban Nhân dân thị trấn Thường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đến đo đạc ghi nhận hiện trạng đất bãi bồi tại nhà hàng xóm, bị cáo Nga đã đến xem.
Tại đây, bị cáo vừa la hét chửi bới, vừa dùng điện thoại quay lại 6 đoạn video và phát trực tiếp hai lần lên mạng xã hội.
Nhằm hạ uy tín của các cá nhân tổ chức cấp huyện và cấp tỉnh.
Sau đó những bài đăng này đã kéo về hơn 4.000 bình luận và 10.000 lượt chia sẻ.
Tại phiên tòa, bị cáo Sa Thị Nga thừa nhận hành vi vi phạm của mình nhưng do học vấn thấp, hiểu biết pháp luật còn hạn chế.
Bị cáo chưa nhận thức được đây là hành vi trái quy định, gây ảnh hưởng xấu đến xã hội.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp xử phạt bị cáo 2 năm cải tạo không giam giữ.
Công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận cho biết đơn vị vừa cử một tổ công tác đặc biệt vào thành phố Hồ Chí Minh ngay trong đêm.
Để truy tìm đối tượng đã thực hiện vụ trộm vàng trên địa bàn của thành phố Phan Thiết vào ngày 11 tháng 12 năm 2000.
Trước đó, nhận tin báo của chủ tiệm vàng Kim Trúc ở phường Đức Nghĩa, thành phố Phan Thiết.
Có kẻ gian vào tiệm vàng lấy trộm sợi dây chuyền khoảng 3 lượng trị giá hơn 90 triệu đồng.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phan Thiết đã cử lực lượng vào cuộc điều tra.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an phát hiện Lương Thị Chi, sinh năm 1974, đang sống tại phường Tăng Nhân Phú A.
thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh có những biểu hiện nghi vấn.
Một tổ công tác đã được cử vào tp hcm để mời bà Lương Thị Chi lên làm việc.
Từ các bằng chứng mà điều tra viên đưa ra, đối tượng khai nhận lợi dụng lúc tiệm vàng đông khách.
đã lén trộm sợi dây chuyền vàng bỏ vào túi xách, sau đó mang về thành phố Hồ Chí Minh bán với giá 93 triệu đồng.
Công an đang tiếp tục điều tra xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật. Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 3 đối tượng.
Về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó, rạng sáng ngày 13 tháng 12 năm 2021, Quỳnh Văn Minh, ngụ phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Được Đào Mạnh Sang rủ đi trộm xe, khi đến trước dãy nhà trọ số 187 ở tổ 37 thuộc khu phố 4.
Phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa.
Thấy trong sân nhà trọ có bốn chiếc xe mô tô không người trông coi.
Nên Sang và Minh đã vào lấy trộm hai chiếc xe.
Mang về nhà của bạn ở phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa.
Rồi gọi Quỳnh Thanh Sang ở tp hcm đến đưa xe đến phường Hóa An, tp Biên Hòa.
Nhờ Nguyễn Lý Quốc Phong bán.
Nhận xe xong, Phong đã liên hệ với Lê Văn Trường ở phường An Hòa, thành phố Biên Hòa.
Để bán với giá 15 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi Trường đến phòng trọ của Phong để xem xe thì bị công an phường Hóa An.
Trinh sát hình sự phát hiện kiểm tra tạm giữ.
Ngoài ra, lực lượng chức năng đã xác định được đối tượng Quỳnh Văn Minh.
Nên đã mời về trụ sở công an làm việc.
Qua làm việc, Minh đã khai nhận hành vi phạm tội như trên và xin được đầu thú.
Liên quan đến vụ xông vào nhà người dân, giả vờ đòi nợ, đánh đập, cướp tài sản táo tợn.
Ở quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh khiến cho dư luận quan tâm những ngày qua.
Để tìm hiểu rõ về sự việc cũng như thủ đoạn phạm tội của các đối tượng.
Xin mời quý vị cùng lắng nghe những chia sẻ từ phía nạn nhân và cơ quan chức năng.
Trực tiếp thụ lý vụ án.
Trao đổi với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, chị Trần Ngọc Minh Hảo.
Ngụ quận Bình Thạnh cho biết đã nhiều ngày trôi qua nhưng chị vẫn chưa hết bàng hoàng.
Vì sự manh động của đối tượng và chị khẳng định không vay mượn bất cứ khoản tiền nào dưới mọi hình thức.
Lúc khoảng 3 giờ hơn buổi chiều thì đang đứng ở dưới nhà.
Bất giác là có người kêu tôi và tôi nhìn ra ngoài cửa nhà thì có người đang đứng trước cửa nhà.
Thì mình đi ra mình hỏi chuyện mình cũng lịch sự nhiều khi.
Tiền điện, tiền nước hay là cái gì sao? Tôi kéo cửa ra thì cửa không có khóa, tôi hỏi anh kiếm ai.
Anh này không trả lời, anh này nhìn tôi và nhìn vô nhà tôi, sau đó sấn vô nhà.
Thì tôi đi theo khoảng hai bước chân, tôi cũng chạy theo hai bước chân, tôi bảo là anh ơi, anh kiếm ai?
Thì nam thanh niên này dùng tay đánh tôi hai cái vào hai bên hàm.
Sau đó tôi đưa tay trái lên đỡ thì nam thanh niên này giật trên tay tôi một cái điện thoại di động.
Tôi trước đó không hề quen biết anh này.
Và tôi khẳng định là không vay mượn.
Bất cứ một khoản tiền nào ở bên anh ấy và cũng không còn nợ nần gì với ai nữa hết á.
Trước đó ngày 13 tháng 12, Công an quận Bình Thạnh phối hợp với phòng cảnh sát hình sự Công an tp Hcm.
Bắt giữ Lê Ngọc Anh, 25 tuổi, Nguyễn Văn Tuyên, 26 tuổi, cùng ngụ thành phố Hải Phòng.
Và Trần Kim Khoa, 25 tuổi, ngụ tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi cướp tài sản chỉ sau một ngày gây án.
Tại cơ quan điều tra, nhóm này khai nhận toàn bộ hành vi.
Được biết đối tượng Anh và Khoa làm nghề cho vay qua app và tờ rơi.
Với những tài liệu chứng cứ thu thập và qua điều tra xác minh.
Công an quận Bình Thạnh đã đưa ra nhận định về mức độ tính chất của vụ việc. Trong cái thời gian qua thì trên địa bàn Bình Thạnh thì chưa xảy ra những cái vụ việc mà mang tính chất cướp tương tự như cái vụ việc vừa rồi. Với cái tài liệu chứng cứ mà cơ
Tra công an quận Bình Thạnh thu thập được thì hiện tại bây giờ thì nhận định đánh giá rằng là trong cái thời gian trước đây thì nạn nhân cũng đã có vay, đã trả. Tuy nhiên nạn nhân trả chậm cho nên đối tượng đến phạt, bắt nộp tiền phạt. Về phía bị can thì các đối tượng lại nói chung là nó xác nhận là bị hại vẫn còn nợ. Tuy nhiên thì trong quá trình điều tra thì cơ quan điều tra sẽ tiếp tục củng cố chứng cứ để làm rõ về cái tính chất của vụ việc trong giai đoạn này. Theo đánh giá của cơ quan công an, trước khi thực hiện hành vi này,
Các đối tượng đã theo dõi di biến động của nạn nhân, biết nạn nhân ở nhà một mình.
Nên xông vào nhà khống chế và thực hiện hành vi cướp.
Trên cơ sở đó, cơ quan công an sẽ mở rộng điều tra về tổ chức tín dụng này.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố và trong quá trình điều tra, cơ quan điều tra tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ về cái hành vi bóc tách từng các đối tượng.
Liên quan tới hành vi cướp cũng như cái hành vi cho vay lãi nặng trong cái tổ chức tín dụng này.
Cơ quan điều tra cũng đang tiếp tục củng cố truy bắt các đối tượng còn lại.
Trong đó có đối tượng Dũng, thì là đối tượng đã chở đối tượng Ngọc Anh đi thực hiện hành vi cướp này.
Thì hiện đối tượng đã bỏ trốn.
Qua đây cơ quan điều tra kêu gọi đối tượng Dũng.
Hiện tại đang ở đâu, hãy đến cơ quan điều tra để phối hợp làm việc, để cung cấp thông tin để làm rõ nội dung vụ án.
Vào thời điểm cuối năm, cộng với ảnh hưởng dịch Covid-19.
Các đối tượng tội phạm gia tăng hoạt động với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Phương thức phạm tội như trên cũng là một trong những kịch bản mới của bọn tội phạm.
Vì vậy, công an 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tăng cường lực lượng bám địa bàn để ngăn chặn xử lý khi có tình huống xảy ra.
Theo Sở Lao động Thương binh Xã hội Tp Hcm, dự kiến các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Cần khoảng 30.000 lao động trong dịp cận Tết Nguyên đán sắp tới.
Thông tin này được đưa ra tại buổi họp báo về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trên địa bàn thành phố vào chiều ngày hôm nay.
Sau thời gian giãn cách xã hội, các doanh nghiệp trên địa bàn tp hcm.
Đang tăng tốc để hoàn thành các đơn hàng đã ký kết từ trước, đẩy mạnh tốc độ sản xuất.
Dự báo nhu cầu của các doanh nghiệp chủ yếu ở các ngành may mặc, giày da, điện tử.
Chế biến lương thực thực phẩm với khoảng 30 lao động, trong đó 40% là có tay nghề.
Bên cạnh đó, dự kiến sau Tết cần khoảng 70.000 đến 75.000 người lao động.
Bù đắp cho lực lượng lao động biến động ở các doanh nghiệp.
Chủ yếu ở các ngành mũi nhọn của thành phố như may mặc, chế biến lương thực.
Thực phẩm, giày da, điện tử.
Ngoài ra, thành phố tiếp tục phối hợp với các sở ban ngành và doanh nghiệp.
Thực hiện các gói an sinh xã hội và chăm lo cho người dân đón Tết.
Trong đó, tới đây thành phố tiếp tục thực hiện nghị quyết 68 và 126 của chính phủ.
Để tiếp tục hỗ trợ và xử lý các vấn đề liên quan đến thất nghiệp, trợ cấp thất nghiệp.
Chăm lo cho người lao động xa nhà không có điều kiện về quê ăn Tết.
Tổ y tế khu phố là mô hình đặc thù của thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh trong bối cảnh số ca nhiễm ngày một gia tăng.
Với phương án là chia nhỏ để quản lý, chăm sóc người mắc Covid-19 tại cộng đồng.
Cách làm này đã giúp cho F cảm thấy yên tâm hơn khi mắc bệnh.
Cũng như là được chăm sóc an sinh xã hội ngay tại nhà khi cần thiết.
Trạm y tế phường Phước Bình hiện có khoảng hơn 17 dân.
Với gần 100 F đang được quản lý cách ly tại địa phương.
Từ khi mô hình tổ y tế khu phố được triển khai, công việc của trạm y tế phường được giảm tải đáng kể.
Đồng thời, người mắc Covid-19 cũng được chăm sóc tốt hơn. Trong thời gian qua là cái việc kết hợp rất là chặt, thành thử rất là đỡ. Ví dụ như là khu phố nhiều khi là dân họ hiện nay họ rất ngại là chỗ là họ không, họ sợ mà có khi họ biết được cá nhân đó mà khi mà tiếp xúc á, thì nó sẽ làm lây lan bệnh. Thành
Toàn thành phố Thủ Đức có 202 tổ y tế khu phố cùng với trạm y tế phường đã giúp quản lý và chăm sóc tốt F tại nhà.